Sự việc này đã gây một tâm lý hoang mang, lo sợ đối với người dân và công nhân tại đây. Nạn nhân là ai? Vì sao lại chết? Nhiều câu hỏi lớn được đặt ra đối với lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Công an tỉnh Vĩnh Phúc. Hành trình giải mã những bí ẩn liên quan đến vụ việc đã diễn ra một cách quyết liệt.
Sau khi nhận được tin báo,
Cơ quan Cảnh sát điều tra về trật tự xã hội, Công an tỉnh Vĩnh Phúc phối hợp với Công an thành phố Vĩnh Yên và các cơ quan chức năng khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và tổ chức điều tra vụ án.

Xem xét toàn bộ, nọc toàn bộ phần mềm ra để xem xét trên toàn bộ phần xương.
Thì thấy là xương của toàn bộ hệ thống xương là không bị tổn thương, kể cả hệ thống xương sườn.
Và sau đó ngay sau đó cũng tìm thấy mò được xương sọ ngay cạnh vị trí của phát hiện cái xác.
Thì mò thấy cái xương sọ và các cái xương sọ cũng không bị tổn thương.
Tổ chức mò tìm dưới nước tại nơi phát hiện tử thi và xung quanh hiện trường.
Các lực lượng nghiệp vụ đã phát hiện dưới mặt bùn có một chiếc vòng tay bằng nhựa màu trắng.
Phía trên mép bờ hồ, tại vị trí tử thi phát hiện một ống xi lanh nhựa đầu có gắn kim tiêm.
Bên trong đã bơm.

Rộng hiện trường ra xung quanh, cơ quan điều tra không phát hiện thêm dấu vết tang vật gì liên quan.
Vụ án thì nó xảy ra lâu, về hiện trường thì có nhiều cái giảm.
Nên là không có những cái dấu vết đặc trưng, không có dấu vết để lại hiện trường.
Thế về tử thi thì ở cái giai đoạn là phân hủy, không có các cái dấu vết đặc trưng trên xương của tử thi.
Nếu như nó tác động đến xương.
Thì nó gây tổn thương đến xương.
Thì lúc ấy ta có thể từ căn cứ vào xương nó có thể tìm ra đặc điểm các loại.
Tức là từ cái vị trí của nó ta xem là hung khí, loại hung khí là cái loại gì và cơ chế gây tổn thương ra sao.
Thì chúng ta mới đánh giá được.
Chứ còn nếu với phần mềm bây giờ phân hủy hết rồi, cũng không.
Việc xác định là vô cùng khó.
Với những kết quả khám nghiệm ban đầu.
Cơ quan Cảnh sát điều tra tỉnh Vĩnh Phúc đã nhận định.
Cái chết này có thể là khởi điểm cho vụ án hình sự.
Với phương thức thủ đoạn gây án.
Có thể là đối tượng dùng tay bóp cổ.
hoặc dùng dây thắt cổ nạn nhân cho đến chết.
Rồi đẩy xuống hồ, rồi lấy tài sản.
Hoặc đối tượng bắt giữ nạn nhân một thời gian sau đó.
Dùng thuốc gây mê, rồi ném nạn nhân xuống hồ.
Nếu án xảy ra ban đêm thì thu thập chứng cứ cũng sẽ gặp khó khăn.
Và nếu như xảy ra ban ngày thì với cái khối lượng công nhân đông như thế.
Thì cũng việc rà soát cũng sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
Nạn nhân là ai?
Vấn đề đối với các lực lượng đặt ra.
Là phải giả soát tìm cho ra tung tích của nạn nhân.
Để từ đó xác định có phải là vụ án hình sự hay không.
Chúng tôi cũng đưa ra được nhiều cái hướng.
Bởi vì tại hiện trường thì có một số bơm tiêm xi lanh.
Thì cũng có thể là do những đối tượng.
Nghiện các chất ma túy ra đây sử dụng và cướp của các đôi trai gái.
Hoặc là cũng có thể là những cái đôi trai gái.
Ra đây chơi bị những cái đối tượng hình sự khác đến để cướp, dẫn đến là giết nạn nhân.
Trước yêu cầu đó, công tác truy tìm được khẩn trương tiến hành.
Với nhiều tổ công tác, tập trung giả soát xác minh toàn bộ nhóm đối tượng lang thang.
Bệnh tâm thần, nghiện ma túy có khả năng xuất hiện tại nơi hiện trường.
Đối chiếu các thông báo truy tìm người mất tích là nữ trên địa bàn tỉnh.
Và các tỉnh lân cận.
Xác minh số công nhân nữ của các công ty thuộc khu công nghiệp Khai Quang.
Trong thời gian 2-3 tháng qua đã không đến làm việc, nghỉ việc hoặc mất tích.
Chúng tôi đã làm thông báo cho rà soát tất cả các phường.
Thông báo đến các phường, thông báo cho toàn tỉnh và thông báo cho khu công nghiệp.
Sau đó thì cũng có một vài cái trường hợp cũng gia đình, các gia đình người ta có trường hợp thông báo thì cũng đến cũng báo cáo lại.
Nếu là án mạng thì ta tập trung, nếu như chúng ta xác định được theo cái hướng khác.
Thì để chúng ta có thể rằng yên tâm rằng đây nó là một tai nạn.
Là một cái gì đó mà chúng ta không phải tập trung.
Vì thực chất rằng một phút chậm ở trong cái công tác điều tra này của chúng tôi.
Thì sẽ là rất khó khăn, có khi hàng năm không ra.
Sau khi rà soát hơn 2.000 công nhân nữ khu công nghiệp Khai Quang.
Và đối chiếu hơn 40 thông báo truy tìm người mất tích, các trinh sát phát hiện có 3 trường hợp.
Nổi lên trong đó có một cô gái có tên là Lê Thị Thúy Ngần, sinh năm 1988.
Là công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Jaguar Vina, khu công nghiệp Khai Quang.
không đến công ty làm việc từ ngày hai mươi tháng tám năm hai nghìn mười ba

Tiếp tục xác minh thì được biết, chị Ngân cùng em gái là Lê Thị Nhung Nguyệt.
Thuê trọ trên đường Nguyễn Tất Thành, thành phố Vĩnh Yên.
Tiếp xúc với Nguyệt, các điều tra viên được biết Ngân chơi từ tối ngày 19 tháng 8 năm.
Đến nay vẫn chưa về.
Nguyệt đã có đơn trình báo công an phường nhưng chưa xác định được chị Ngân ở đâu.
Bao giờ chị đi qua đêm không về cả.
Thì em lo lắng báo với gia đình xuống.

Không về đấy ạ. Nhà gia đình lo lắng là chị mất tích.

Đánh giá thời gian Ngân mất tích phù hợp với lứa tuổi, giới tính, thời gian tử thi đang bị phân hủy.
Các điều tra viên xác định nhiều khả năng nạn nhân là Lê Thị Thúy Ngần.
Tiến hành cho chị Nguyệt nhận dạng qua đồ vật thu được của nạn nhân.
Kết quả chị Nguyệt nhận được bộ quần áo, chiếc vòng nhựa đeo tay giống như của chị Lê Thị Thúy Ngần.
Em gái của cô Ngân thì cũng xác nhận được đây là áo của chị mình, áo của chị mình.
Chính cái áo này có một cái đặc điểm, tức là áo cái cổ quả tim của chị là nó hơi hơi hơi rộng.
Dẫn đến là chị có khâu lại, chị khâu lại vào một cái mảnh vải nhỏ lót ở trong.
Theo hình chữ V, chữ quả tim để cho nó bé bớt cổ lại.
Ở cái giai đoạn đó là được báo mất tích là rất nhiều nạn nhân chứ không phải riêng nạn nhân nào cả.
Thế thì cái đấy là ngay từ đầu chúng tôi lại phải tính toán ngay đến cái việc rằng đi tìm tung tích nạn nhân ngay từ ban đầu.
Thế thì đây nó là một trong những cái mà trong cái công.
Tác nghiệp vụ trinh sát của chúng tôi thì những cái này là phải đề cập ngay.
Đặc biệt, qua công ty được biết, lương hàng tháng của công nhân đều trả qua thẻ ATM ngân hàng Vietcombank chi nhánh Vĩnh Phúc.
Mà thời gian chị Ngân không đến làm việc, công ty vẫn chuyển trả tiếp vào tài khoản số ngày công chị Ngân đã làm.
nhưng toàn bộ số tài sản trên gia đình bạn bè và người thân từ khi chị ngân bị mất tích không xác định được
Bạn bè và người thân từ khi chị Ngân bị mất tích không xác định được.
Theo lời khai của chị Lê Thị Minh Nguyệt và các tài liệu xác minh ban đầu, đã xác định tối ngày.

Khi chị Ngân rời khỏi khu nhà trọ, có đem theo một xe máy, một chiếc điện thoại di động, toàn bộ giấy tờ tùy thân và giấy tờ xe.
Căn cứ vào các tài liệu điều tra xác minh ban đầu, cơ quan cảnh sát điều tra đi vào nhận định.
Đây là vụ án hình sự giết người cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng.
Giám đốc Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã quyết định xác lập chuyên án đấu tranh và giao cho Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội chủ trì.
Tiến hành trưng cầu giá.
Định gen thu giữ của tử thi so với gen của bà Chu Thị Ngân, sinh năm 1965, trú tại Đồng Xuân Thanh Ba, Phú Thọ, là mẹ đẻ của chị Lê Thị Thúy Ngân.
Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đã kết luận giữa hai mẫu có kiểu gen trùng khớp.
Đến thời điểm này, tung tích của nạn nhân đã được xác định là Lê Thị Thúy Ngần và kết luận này tiếp tục mở ra những hướng điều tra mới.
Cứ cho là nạn nhân là Lê Thị Thúy Ngần bị mất tích từ chiều tối 19 tháng 8 năm.
Thế nhưng mà suốt quá trình từ ngày 20, 21, 22, 23, điện thoại của nạn nhân vẫn liên lạc được với gia đình và bạn bè người thân.
Thì cái việc đó lại có một hướng tiếp theo, có phải chăng nạn nhân bị bắt cóc mà bị hãm hại ở nơi nào đó?
Xong đem vứt xác.
Giấu ở cái vứt xác để phi tang.
Cách nhắn tin của chị cũng khác với bình thường.
Không giống với mọi ngày.
Cái khác đó ở thể hiện nó ở chỗ nào?
Từ những ký tự ở trong tin nhắn.
Mà hơn nữa là chị không có thói quen.
Thích nhắn tin.
Mà chỉ thích gọi điện thôi ạ.
Ví dụ như là trong một cái tin nhắn thì.
Nhắn tin với nội dung.
Và cái ký tự nó khác như thế nào?
Bình thường nếu mà chị nhắn cho em đấy.
Thường hay hai chị em chị hay gọi em là mày.
Nên là sẽ nhắn tin cho mẹ.
Còn bình thường thì cũng nhắn tin cho chị cùng phòng.
Thì sẽ viết là chữ C thay với chữ chị đấy ạ.
Nhưng ở đây nhắn tin viết rõ cho chị ra.
Với quyết tâm làm rõ vụ án trong thời gian sớm nhất.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Tiếp cận hầu như tất cả các mối quan hệ thân sơ của nạn nhân.
lần tìm manh mối từ những chi tiết nhỏ

Đồng thời, ban chỉ đạo chuyên án đã tổ chức thông báo về vụ án.
Vật chứng và phát động quần chúng tham gia tố giác tội phạm.
Nhiều mũi trinh sát trực tiếp xuống địa bàn để tiến hành giả soát.
Xác minh các đối tượng hình sự tệ nạn xã hội.
qua giả soát gần năm trăm linh đối tượng
500 đối tượng, không phát hiện.
Đối tượng nào có biểu hiện nghi vấn liên quan đến vụ án.
Về quan hệ tình yêu chị này là có những quan hệ với ai.
Yêu bao nhiêu người và xác minh cụ thể từng con người đó.
Để mà loại ai và nghi vấn ai. Về.
Về tài sản thì kinh tế thì xác định các cái tài sản nợ nần.
Rồi là làm ăn kinh tế, từ đó để đưa ra những cái đối tượng.
Cần phải xác minh tiếp theo.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Jawa Vina.
Bản thân chị Ngân được đánh giá là người chăm chỉ.
Quá trình làm việc.
Chị Ngân không có mâu thuẫn, thủ tức.
Vay mượn tiền bạc với ai.
Để công ty phải giải quyết.
Rà soát ghi lời khai của bạn thân với chị Ngân.
Các trinh sát đặc biệt chú ý nguồn tin.
Do một công nhân cùng làm ca với Ngân cung cấp.
Buổi trưa ngày 18 tháng 8.
2000.
Khi cùng.

Một người bạn trai đã sai hẹn.
Và gọi điện thoại.
Hẹn lại vào tối ngày 18 tháng 8.
Đi chơi nhưng không rõ tên, địa chỉ ở đâu.
Thông qua các mối quan hệ bạn bè, gia đình, công việc.
Và các tài liệu điều tra xác minh.
Xác định từ trước thời điểm chị Ngân mất tích.
Có quan hệ thân thiết với một số người.
Điều tra xác minh về các mối quan hệ này.
Đến thời điểm mất tích.
Ngân chỉ có quan hệ yêu đương với một người tên là Diễn.
Song chưa công khai quan hệ với gia đình và người thân. Em chị Ngân này thì có biết cái đối tượng Diễn này, nhưng mà.
Chân dung thì chưa tả được, bởi vì là thực ra thì cũng chưa chưa được gặp đối tượng Diễn, cho nên là cũng chưa tả được. Xác định khi Ngân bị mất tích.
Tài sản Ngân mang theo có thẻ ATM.
Và trong thẻ có tiền.
Vì vậy, đã tiến hành xác minh tại ngân hàng Vietcombank.
Nơi chị Ngân đã mở tài khoản.
Tôi rà soát mà có cái sự phối hợp đấy thì có được cái hình ảnh.
Mà có được cái hình ảnh phù hợp với cái thẻ, số mã thẻ của nạn nhân bị mất.
Kết quả, trong hai ngày 20 và ngày 21 tháng 8 năm 2013.
Có người đã sử dụng thẻ ATM của chị Ngân.
Để rút tiền trong tài khoản với tổng số tiền là 2 triệu đồng.
Tại cây ATM trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Bằng các biện pháp trinh sát.
Tổ chức nhận dạng.
Ban chuyên án đã xác định được.
Đối tượng thực hiện việc giao dịch rút tiền.
Là Nguyễn Văn Diễn.
Sinh năm 1988.
Quê ở Diễn Xuân, Diễn Châu, Nghệ An.
Tổ chức xác minh ngay về Diễn.
Xác định Diễn là y sĩ.
Tại một phòng khám tư tại thành phố Vĩnh Yên.
Thuê trọ trên đường Tôn Thất Tùng.
Thành phố Vĩnh Yên cùng em gái là Nguyễn Thị Tân.
Diễn đã bỏ đi khỏi nơi cư trú.
Từ đêm mùng 5.
dạng sáng mùng sáu tháng mười năm hai nghìn mười
2013, không ai biết Diễn đi đâu, làm gì.
Từ những thông tin trên.
Cùng với thông tin từ một mối quan hệ yêu đương.
Của Ngân Vĩ Diễn.
Thông tin từ các nguồn trinh sát.
Ban chuyên án khẳng định.
Nhiều khả năng đối tượng gây án là Diễn.
Và đã tập trung chỉ đạo xác minh sâu về Diễn.
Từ lời khai của Tân ngay trong đêm.
Lực lượng công an đã thu được.
Chiếc xe máy cùng các giấy tờ đăng ký xe.
Chứng minh thư mang tên chị Ngân.
Tại một hiệu cầm đồ trên đường Hồ Tùng Mậu, Hà Nội.
Do Diễn đặt để lấy 15 triệu đồng.
Ban chỉ đạo vụ án cho tiến hành rà soát.
Và tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Kết quả đã xác.
Định trong ngày 19 tháng 8 năm 2013.
Diễn có liên lạc, trao đổi với chị Ngân.
Ở khu vực khu công nghiệp Khai Quang.
Và tiếp theo đó.
Từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 8 năm 2013.
Diễn vẫn sử dụng điện thoại di động của chị Ngân.
Để nhắn tin liên lạc với gia đình, bạn bè của Ngân.
nhằm đánh lạc hướng là Ngân vẫn còn sống.
Cùng với các tài liệu thu thập được về Diễn.
đã được đánh lạc hướng với chị ngân
đã có đủ căn cứ xác định
Chính Diễn là hung thủ gây ra vụ án giết cướp.
Ngày 18 tháng 10 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra tỉnh Vĩnh Phúc.
Quyết định khởi tố, bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Diễn.
Về tội giết người cướp tài sản.
Do đối tượng bỏ trốn.
Ngày 20 tháng 10 năm 2013.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định.
Truy nã toàn quốc đối với Nguyễn Văn Diễn.
Xác định Nguyễn Văn Diễn.
Là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã xác lập chuyên án truy bắt.
Và giao cho phòng truy nã tội phạm làm thủ công.
Vấn đề đặt ra cho chúng tôi ngay từ ban đầu.
Khi được xác lập chuyên án.
Và thành lập chuyên án.
Chúng tôi phải xác minh khẩn trương.
xác định nguyễn văn diễn
Hướng đối tượng trốn ở đâu.
Lẩn trốn ở đâu.
Và để xác minh truy bắt kịp thời.
Các trinh sát quyết định.
Dựng toàn bộ mối quan hệ gia đình và xã hội.
Của đối tượng Nguyễn Văn Diễn.
Để giả soát, xác minh.
Nhằm tìm ra nơi lẩn trốn của đối tượng.
Kết quả rà soát hơn 40 trường hợp.
Có mối quan hệ gia đình, học tập.
Và làm việc trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Gần 20 trường hợp ở các tỉnh Nghệ An.
Hà Tĩnh, Thái Nguyên, Phú Thọ, Tuyên Quang.
Hòa Bình, Hà Nội.
Tuy nhiên, công tác giả soát xác minh trên.
Vẫn không đạt được kết quả.
Các thông tin trao đổi liên lạc.
Diễn đã cắt hoàn toàn.
Qua trinh sát kỹ thuật.
Ban chuyên án xác định.
Đầu tháng 10 năm 2013.
Diễn đã có mặt tại tỉnh Lai Châu.
Và sau đó là Lào Cai.
Ban chuyên án tiếp tục nhận định.
Diễn có thể sử dụng thẻ ngân hàng rút tiền.
Để phục vụ sinh hoạt ở những nơi lẩn trốn.
Tổ công tác xác định.
Diễn có mở hai tài khoản ngân hàng.
Tại Agribank chi nhánh Vĩnh Phúc.
Ngày 18 tháng 10 năm 2013.
Đối tượng đã sử dụng thẻ ngân hàng ATM.
Để kiểm tra tài khoản.
Tại cây ATM số 2.
Đường Hoàng Liên, phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
Phòng truy nã tội phạm Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã phối hợp Cục Truy nã tội phạm Bộ Công an.
Và một số đơn vị nghiệp vụ khác.
Triển khai xác minh lần theo dấu vết.
Của đối tượng Nguyễn Văn Diễn tại Lào Cai.
Nhưng Diễn cũng là một đối tượng rất tinh danh.
Có nhiều thủ đoạn che giấu tung tích.
Thủ đoạn lẩn trốn.
Nên đối tượng có thể đã trà trộn.
Vào số người lao động tự do.
Địa bàn hẻo lánh.
Giáp với biên giới Trung Quốc. Địa bàn Diễn lẩn trốn thực ra là Diễn quá tinh vi, xảo quyệt. Hắn dựa vào địa bàn là ngay sát bờ sông Nậm Thi Trung Quốc. Sông Nậm Thi thì chỉ cách
Chỉ rộng khoảng 15 mét và nước chỉ có khoảng độ 40 phân. Nếu như có động thì Diễn sẵn sàng nhảy sang biên giới Trung Quốc là chúng ta không làm gì được.
Qua giả soát nắm tình hình.
Lực lượng trinh sát của tổ công tác.
Đã được quần chúng nhân dân cung cấp thông tin.
Đối tượng đang lẩn trốn tại khu vực xã Bản Việt.
Bảo Thắng, Lào Cai.
Giáp ranh với Trung Quốc.
Từ nguồn tin này.
Ngày 2 tháng 11 năm 2013.
Kế hoạch bắt đối tượng Nguyễn Văn Diễn.
Đã được thực hiện.
Như hầu hết mọi kẻ tội phạm.
Ban đầu Nguyễn Văn Diễn quanh co chối tội.
Trước những bằng chứng không thể chối cãi.
Và lập luận sắc bén của điều tra viên.
Diễn đã phải thừa nhận hành vi.
Cúi đầu phạm tội.
Là hành vi trái pháp luật. Bị can đã cảm thấy tội lỗi của mình. Bị can mong muốn xin gửi lời xin lỗi đến gia đình của chị Ngân. Nội dung vụ án được xác định.
Diễn và Ngân quen biết yêu nhau.
Từ năm 2010.
Sau đó đã chia tay.
Nhưng vẫn duy trì liên lạc.
Ngày 18 tháng 8 năm 2000.
Diễn hẹn Ngân hôm sau đi chơi.
Vì có việc muốn nhờ Ngân.
Y hẹn tối 19 tháng 8.
Đến đón Diễn tại cổng trường Học viện Kỹ thuật Quân sự.
Thuộc phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên.
Diễn đưa Ngân đến khu vực hồ xử lý nước thải.
Khu công nghiệp Khai Quang.
Để tâm sự.
Tại đây, Diễn hỏi vay tiền Ngân.
Ngân nói không có tiền.
Diễn bảo Ngân cho Diễn mượn xe.
Để đi lại.
Nhưng Ngân không đồng ý.
Hai bên lời qua tiếng lại.
Dẫn đến cãi nhau.
Diễn đã dùng tay siết mạnh vào cổ Ngần.
Khiến Ngân tử vong.
Rồi vứt xác nạn nhân xuống hồ.
Ngay sáng hôm sau.
Diễn dùng thẻ ATM của nạn nhân đi rút tiền.
Sau đó, mang xe máy của Ngân xuống Hà Nội.
Để đặt lấy tiền.
Trong các ngày sau đó.
Diễn đã dùng nhiều thủ đoạn.
Nhằm đánh lạc hướng gia đình nạn nhân.
Khi cơ quan công an xác định.
Xác nạn nhân.
Thì Diễn đã bỏ trốn.
Việc nhanh chóng điều tra, truy nã.
Và bắt được đối tượng Nguyễn Văn Diễn.
Trong vụ án trên.
Là một chiến công đặc biệt.
Của lực lượng công an Vĩnh Phúc.
Chuyên án thành công là do Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Trong đó, đặc biệt chú trọng đến.
Các biện pháp trinh sát.
Và vận động nhân dân tố giác tội phạm.
Thêm vào đó.
Kế hoạch đấu tranh phá án.
Có sự phân rõ ràng, cụ thể.
Vào cuộc một cách quyết liệt.
Qua vụ án này.
Lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã rút được nhiều bài học kinh nghiệm.
Trên địa bàn Vĩnh Phúc.
Thời gian qua xảy ra một số các cái vụ việc.
Và có thể nói là.
Đều được làm sáng tỏ 100%.
Với tinh thần.
Là phải xác minh.
Và chứng minh đến cùng.
Cái việc mà nạn nhân.
Khi phát hiện những cái dấu vết mà.
Hoặc là nạn nhân tử vong.
Mà chưa rõ nguyên nhân.
Thì bắt buộc là phải làm cho bằng.
Bằng được rõ nguyên nhân.
Thì mới yên tâm.
Và chúng ta có đưa ra một cái kết luận cuối cùng.
Theo tôi là cái điều đầu tiên nhất.
Là cái mà được.
Cái sự quan tâm chỉ đạo.
Và hai nữa là cái lòng nhiệt tình.
Cũng như là có thể nói là.
Cái tinh thần trách nhiệm.
Cái thứ hai có thể là nói đến là.
Cái sự phối hợp.
Giữa các lực lượng.
Trong công an tỉnh.
Cái thứ ba nữa là cái sự phối kết hợp.
Và cái sự giúp đỡ.
Của quần chúng nhân dân.
Đấu tranh chuyên án.
Đặc biệt là những vụ án mở.
Là cả một quá trình khó khăn.
Gian nan và thử thách.
Mỗi vụ án mờ được làm sáng tỏ.
Là kết quả của trí tuệ.
Của nhiều tập thể trong lực lượng công an nhân dân.
Mỗi chuyên án kết thúc.
Lực lượng công an lại có thêm nhiều bài học kinh nghiệm.
Để bước vào những chuyên án mới.
Vì cuộc sống bình yên.
Hạnh phúc của nhân dân.
Từ vụ án này.
Thêm một lần báo động về lối sống.
Của một bộ phận thanh niên hiện nay.
Thủ phạm là một thanh niên có trình độ học vấn.
Trình độ chuyên môn.
Chỉ vì lối sống lệch lạc.
Nên đã tự hủy hoại tương lai.
Và trở thành tội phạm.
Còn nạn nhân.
Một thiếu nữ ngoan hiền.
Chỉ vì thiếu kỹ năng sống.
Nên đã tự đưa mình vào hoàn cảnh nguy hiểm.
Đến mức mất mạng.
Thiết nghĩ bài học đắt giá này.
Còn cần cho rất nhiều bạn trẻ.
Đến đây hành trình phán của chúng tôi xin được kết thúc.
Hẹn gặp lại quý vị, các đồng chí và các bạn.
Trong những chương trình kỳ sau.